Quốc hội họp phiên bế mạc và biểu quyết thông qua nghị quyết kỳ họp thứ bảy.
Ngay sau bế mạc, Văn phòng Quốc hội đã tổ chức họp báo công bố kết quả kỳ họp.
Quốc hội cũng đã ghi nhận sự tham gia tích cực, trí tuệ, tâm huyết của các vị đại biểu Quốc hội.
Đồng thời đề nghị các vị đại biểu tổ chức tốt hoạt động tiếp xúc cử tri.
Lắng nghe tâm tư nguyện vọng của cử tri và nhân dân.
Thông tin về kết quả kỳ họp, Văn phòng Quốc hội cho biết.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã xem xét thông qua 7 luật, 10 nghị quyết, cho ý kiến về 9 dự án luật.
Giám sát tối cao chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật về quy hoạch, quản lý, sử dụng đất đai tại đô thị.
Từ khi luật đất đai năm 2013 có hiệu lực đến hết năm 2018.
Tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn đối với bốn nhóm vấn đề liên quan đến các lĩnh vực giao thông vận tải.
Xây dựng, an ninh trật tự, an toàn xã hội, văn hóa thể thao và du lịch.
Xem xét các báo cáo về kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước và nhiều báo cáo quan trọng khác, phê chuẩn nhân sự.
Tại buổi họp báo, một trong những nội dung được nhiều phóng viên báo chí quan tâm.
Đó là việc Quốc hội thông qua quy định về cấm tài xế sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông trong luật phòng chống tác hại rượu bia.
Trả lời vấn đề này, ông Nguyễn Hạnh Phúc, Tổng thư ký Quốc hội cho biết.
Sau khi cân nhắc và xem xét kỹ lưỡng các phương án, hơn 77% đại biểu Quốc hội đồng tình với quy định.
Cấm người dân điều khiển phương tiện giao thông mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Liên quan đến chế tài xử phạt, ông Bùi Sĩ Lợi, Phó Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội cho biết.
Nghị quyết chung về kỳ họp thứ bảy nêu rõ, giao Chính phủ khẩn trương sửa đổi.
Bổ sung quy định về xử lý các hành vi vi phạm pháp luật về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó cần tăng chế tài, xử phạt nghiêm các trường hợp sử dụng ma túy, rượu bia.
Chất kích thích khác khi điều khiển phương tiện giao thông.